Thưa quý vị, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp đang dịch dần xuống phía Nam.
Và vùng hội tụ gió ở mực trên cao.
Nên tại các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ sẽ có mưa trên diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 100 đến 150 mm trên một đợt.
Riêng tại các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng hay là Quảng Ninh.
Cục bộ còn trên mức 250 mm trên một đợt.
Mưa lớn khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân tại đây cần hết sức cảnh giác.
Cùng với đó thì mưa nhiều cũng giúp cho nền nhiệt tại Bắc Bộ giảm ở ngưỡng mát mẻ.
Khi ngày đêm ở mức là 23 đến 33 độ.
Tại Trung Bộ thì cũng do nằm trong xu thế giảm nhiệt.
Khu vực các tỉnh Thanh Hóa đến Nghệ An cũng chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa ở Bắc Bộ.
Nên sẽ có khả năng cao là xuất hiện mưa rào cùng rông rải rác.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa rông với lượng khá vào đêm và sáng.
Giúp cho nền nhiệt độ tại đây giảm đáng kể.
Cao nhất ngày mai chỉ còn ở mức là 31 ba mươi ba độ.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận phổ biến vẫn chỉ là những cơn mưa rông vài nơi.
Tuy nhiên, cường độ nắng nóng sẽ suy giảm bớt.
Nhất là tại khu vực từ Quảng Bình trở vào cho đến Phú Yên.
Sẽ không còn nắng nóng gây gắt như những ngày vừa qua.
Về nền nhiệt độ thì nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Phú Yên là 34 ba mươi bảy độ.
Còn khu vực từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận là 31 ba mươi ba độ.
Điểm dưới chân cuối cùng là Tây Nguyên và Nam Bộ.
Hai khu vực này chủ yếu vẫn chịu ảnh hưởng hoạt động của gió mùa Tây Nam đơn thuần.
Do vậy mà những cơn mưa rông sẽ xuất hiện nhiều hơn về chiều tối.
Ban ngày thì ít mưa hơn và có nắng gián đoạn.
Cần chú ý đề phòng trong cơn rông dễ kèm theo lốc xét và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Nên nhiệt độ không có quá nhiều biến động.
Ngày đêm ở khu vực Tây Nguyên là 20 ba mươi một độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 24 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, khu vực quần đảo Hoàng Sa vẫn thịnh hành gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nên có mưa rào và rông rải rác, làm cho tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Trong cơn rông thì cần đề phòng có gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại đây là 27 ba mươi hai độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam cấp 3, cấp 4.
Nên chỉ có mưa rải rác, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Với mức nhiệt là 27 ba mươi ba độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm và sáng nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.